Chuyển mình của Bình Dương trong việc xây dựng một thành phố thông minh, hiện đại, bắt kịp xu hướng.